Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tiếp đoàn cán bộ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF do ông Alex Momoras.
Trưởng đoàn điều 4 vụ châu Á Thái Bình Dương của Quỹ tiền tệ quốc tế làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình ghi nhận kết quả làm việc tích cực của đoàn.
Với các bộ ngành liên quan của Việt Nam, đánh giá cao sự hợp tác thiết thực và hiệu quả.
Giữa Việt Nam và Quỹ tiền tệ quốc tế thời gian qua, đặc biệt trong các hoạt động tư vấn chính sách.
Về ngân hàng tài chính, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh những ưu tiên chính sách.
Và mục tiêu phát triển kinh tế thời gian tới của Việt Nam về tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, tính tự chủ và sức cạnh tranh.
Của nền kinh tế, tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình mong muốn Quỹ tiền tệ quốc tế sẽ tiếp tục đồng hành.
Hợp tác chặt chẽ cùng Việt Nam, tăng cường hơn nữa hoạt động hỗ trợ, đào tạo và tư vấn chính sách cho Việt Nam.
Thông báo kết quả làm việc của đoàn, ông Alex Momorat đánh giá cao mức tăng trưởng ấn tượng của Việt Nam.
Trong năm 2018, chúc mừng Việt Nam đã duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Giữ tỷ giá ổn định, cải thiện môi trường kinh doanh.
Ông Alex Momorat đánh giá cao chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong ổn định kinh tế vĩ mô.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, nhất là những ưu tiên về mục tiêu phát triển kinh tế xã hội thời gian tới.
Khẳng định Quỹ tiền tệ quốc tế sẽ tiếp tục hợp tác và hỗ trợ Việt Nam trong quá trình phát triển.